Trong cuộc họp báo ngày 8 tháng 4 tại trụ sở của Tổ chức Y tế Thế giới, Tổng Giám đốc WHO đã đánh giá tổng quan về những việc WHO đã làm trong 100 ngày kể từ khi WHO được thông báo về những trường hợp mắc bệnh COVID-19 đầu tiên ở Trung Quốc.
Tổng Giám đốc WHO nhấn mạnh, WHO cùng với Liên Hợp Quốc đã nỗ lực làm việc với hàng nghìn đối tác gồm các chính phủ, viện nghiên cứu, khu vực tư nhân, tổ chức xã hội, tập trung vào 5 lĩnh vực chính gồm hỗ trợ các nước xây dựng năng lực chuẩn bị và ứng phó với dịch bệnh, cung cấp thông tin chính xác và tư vấn phòng chống bệnh dịch, nỗ lực đảm bảo cung cấp các thiết bị y tế thiết yếu cho nhân viên y tế tuyến đầu, nỗ lực đào tạo và huy động nhân viên y tế, thúc đẩy nghiên cứu và phát triển vaccine.
Ông Tedros cho biết, ngoài việc tiếp tục tập trung vào năm trụ cột trên, WHO sẽ đưa ra một số chiến lược cập nhật và kế hoạch ứng phó và chuẩn bị chiến lược sửa đổi, trong đó có đưa ra con số ước tính về nhu cầu tài chính cho giai đoạn tiếp theo.
Theo số liệu thống kê tính đến 20 giờ ngày hôm nay theo giờ Việt Nam, hiện trên thế giới có 1.532.439 ca nhiễm COVID-19 với 89.716 ca tử vong và 337.471 ca bình phục.